Tỉnh Đắk Nông phải huy động cả thanh tra nhà nước, công an, kiểm lâm vào cuộc để điều tra, ngăn chặn và xử lý trách nhiệm của đơn vị chủ rừng.
Về vấn đề trên, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Công an chủ trì phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Nông.
Và các cơ quan chức năng kiểm tra xác minh làm rõ, có biện pháp xử lý theo quy định, báo cáo Thủ tướng Chính phủ trong tháng 9 này.
Một thông tin nóng khác, chiều qua ngày 10 tháng 9, đội kiểm soát chống buôn lậu khu vực miền Nam.
Cục Điều tra chống buôn lậu Tổng cục Hải quan phối hợp với Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Hiệp Phước.
Cục Hải quan và Công an thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành khám xét xử lý 4 xe container chứa hàng điện tử mỹ phẩm nhập lậu với tổng trị giá hơn 6 tỷ đồng.
Thực hiện kế hoạch số 32 ngày 3 tháng 9 năm 2015 của Ban Chỉ đạo Quốc gia 389, đội kiểm soát chống buôn lậu khu vực miền Nam.
Cục Điều tra chống buôn lậu Tổng cục Hải quan rà soát xác minh, phát hiện công ty cổ phần Hiệp Bình Phước có trụ.
Sở tại số 509 quốc lộ 13 tại phường Hiệp Bình Phước, quận Thủ Đức, mở tờ khai hải quan, khai báo 9 mặt hàng gồm dụng cụ điện 220V 50 Hz.
Đã qua sử dụng và tờ khai trên đã được thông quan hệ thống điện tử phân luồng vòng kiểm tra. Hồ sơ không kiểm tra thực tế hàng hóa và được thông quan.
Trước đó ngày 9 tháng 9, đội kiểm soát chống buôn lậu khu vực miền Nam đã ra quyết định kiểm tra 3 xe container chứa máy điều hòa, sữa bột và dầu gội đầu.
Đồng thời khám xét một xe container của công ty Nam Phương.
Luxury có trụ sở tại phường 6, quận 3, khai báo hải quan là dụng cụ điện cầm tay, chưa kiểm tra thực tế nhưng đã được thông quan.
Và bên trong lại là tủ lạnh, điều hòa không khí, quạt máy với tổng trị giá trên 6 tỷ đồng.
Hiện cơ quan chức năng đang giám định các lô hàng để xử lý theo quy định.
Ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự quản lý kinh tế và chức vụ Công an tỉnh Nghệ An cho biết đã phát hiện và bắt giữ một cơ sở pha chế sản xuất nước mắm.
Giả nhãn hiệu Chinsu Nam Ngư với một số lượng lớn.
Trước đó vào khoảng 15 h 30 phút ngày 10 tháng 9 năm 2015, lực lượng chức năng đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Như Minh, sinh năm 1900.
Trú tại khối 11 phường Đội Cung, thành phố Vinh, đang vận chuyển đi tiêu thụ 360 chai nước mắm giả nhãn hiệu Chinsu Nam Ngư, loại chai 500 ml.
Tiến hành khám xét nơi ở của Nguyễn Như Minh, thu giữ 750 chai nước mắm giả nhãn hiệu các loại, 120 lít nước mắm đã pha chế để làm giả và hàng chục nghìn vỏ chai, nhãn mác các loại nước mắm cùng loại, cùng với các vật.

Trú tại khối Quang Tiến, phường Hưng Bình, thành phố Vinh, Nghệ An làm giả và bán cho Minh để sử dụng. Khám xét nơi ở của Đồng thu giữ 150 kg tem, vỏ thùng nước mắm giả cùng với các công cụ sử dụng để in nhãn mác. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hậu Giang vừa tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân ông Đoàn Văn Hòa.

trú tại khối mười một phường đội cung tp vinh đang vận chuyển để tiêu thụ ba trăm sáu mươi chai nước mắm giả nhãn hiệu chinsu nam ngư loại chai nước mắm giả nhãn hiệu chinsu nam ngư loại chai nước mắm giả nhãn hiệu chinsu nam ngư loại chai nước mắm giả nhãn hiệu chinsu nam ngư loại chai nước mắm giả nhãn hiệu chinsu nam ngư loại chai nước mắm giả nhãn hiệu chinsu nam ngư loại chai nước mắm giả nhãn hiệu chinsu nam ngư loại chai nước mắm giả nhãn hiệu chinsu nam ngư loại chai nước mắm giả nhãn hiệu chinsu nam ngư loại chai
Ở đây nó kẹt là nó kẹt dài xuống dưới ngã tư Huỳnh Tấn Phát, Nguyễn Văn Linh, nó kẹt dài lên khu Cộng Thuận 2 á.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có mặt tại ngã ba giao lộ Huỳnh Tấn Phát, Lưu Trọng Lư.
Chỉ trong 10 phút quan sát, có đến hàng chục chiếc xe tải, xe container chở hàng ra vào tấp nập tại ngã ba trên.
Hàng chục chiếc xe máy cũng len lỏi cố vượt qua đầu xe container.
Khói bụi, còi xe inh ỏi cùng tiếng rít của thắng ô tô phanh gấp rất nguy hiểm.
Sự lo lắng, mệt mỏi thường trực trên khuôn mặt của người đi đường khi phải vượt qua ngã ba nguy hiểm này.
Không có biện pháp nào mà để mà ngăn chặn nữa. Ngăn chặn thì nhiều khi tài xế nó không nghe lời, nó phản hồi là cảnh sát giao thông luôn mà. 4 giờ chiều á, tình lượng xe mà nó rất là dày, xe hai bánh của công nhân họ đi về đó, giữa cảng và khu chế xuất hai cái gần kề nhau như vậy thì đương nhiên là tình trạng tai nạn nặng thì là ít, nhưng mà tình trạng mà cứ kẹt xe nhau là nhiều. Cách đó vài chục mét là ngã tư Nguyễn Văn Linh, Huỳnh Tấn Phát.
Giờ cao điểm, hàng nghìn công nhân khu chế xuất Tân Thuận tan ca khiến khu vực này ùn tắc kéo dài đến giao lộ Huỳnh Tấn Phát, Lưu Trọng Lư.
Điều này quả là một thách thức lớn cho lực lượng cảnh sát giao thông và các chiến sĩ thanh niên xung phong trong quá trình điều tiết và phân luồng giao thông.
Giao lộ Huỳnh Tấn Phát, Lưu Trọng Lư là hẹp, rồi lưu lượng xe container.
Hàng ngày ra vào cảng Bến Nghé nhiều nên là thường xuyên dẫn đến ùn ứ giao thông.
Đơn vị cũng đã phối hợp với khu quản lý giao thông số 4 để đề ra các giải pháp và đặt biển báo cấm rẽ trái đối với xe ô tô đi từ Lưu Trọng Lư ra Huỳnh Tấn Phát.
Nhằm mục đích là hạn chế lưu lượng xe rẽ trái gây áp lực tại giao lộ này.
Theo Sở Giao thông Vận tải, để khắc phục tình trạng kẹt xe.
Trước mắt.
Sở đã yêu cầu ngầm hóa lưới điện tại ngã ba để mở thêm lối rẽ.
Về lâu dài sẽ nghiên cứu mở rộng nút giao thông này và các điểm lân cận.
Dù lực lượng cảnh sát giao thông và các chiến sĩ thanh niên xung phong thường xuyên túc trực để giảm thiểu tối đa sự ùn tắc cũng như các tai nạn đáng tiếc xảy ra.
Tuy nhiên, khi không có các anh thì các phương tiện giao thông lại trở nên hỗn loạn, mạnh ai nấy đi.
Do vậy, để đảm bảo an toàn tính mạng cho bản thân và góp phần đảm bảo trật tự an toàn giao thông, vẫn cần hơn cả là ý thức tự giác chấp hành luật giao thông của mỗi người dân khi lưu thông tại khu vực ngã ba Tử Thần, Huỳnh Tấn Phát, Lưu Trọng Lư nói riêng và trên địa bàn thành phố nói chung.
Chuyển sang phần tin quốc tế.
Ngày hôm qua, Chánh văn phòng Thủ tướng Hungary Viktor Orbán cho biết, Bộ Nội vụ nước này đã đề xuất ban bố tình trạng khẩn cấp do làn sóng di cư quy mô lớn.
Theo đó, Hungary có thể hoàn thành hàng rào cao 3,5 mét để ngăn chặn dòng người tị nạn và nhập cư vào đầu tháng 10.
Hơn 160.000 người di cư và tị nạn từ Trung Đông, châu Á và châu Phi đã từ phía Nam đi vào Hungary để tới các nước châu Âu giàu có hơn, chủ yếu là Đức.
Trong diễn biến liên quan cùng ngày, trước tình trạng quá tải do số lượng người tị nạn đổ dồn vào các nhà ga của Áo, hãng đường sắt Áo OEBB đã quyết định tạm dừng hoạt động các tuyến đường sắt nối với Hungary.
Tuyến đường sắt Budapest, Viên và một số tàu liên vận ở khu vực biên giới hai nước đã tạm ngừng hoạt động từ ngày 10 tháng 9.
Trên trang web của mình, hãng đường sắt Áo cũng thông báo tạm dừng bán vé đối với các tuyến đi Hungary.
Trong khi đó, ngày hôm qua, Tổng thống Mỹ Barack Obama đã yêu cầu các cơ quan liên bang chuẩn bị tiếp nhận ít nhất 10.000 người tị nạn Syria trong năm tài khóa 2000.
Khi bối cảnh có nhiều chỉ trích rằng nước Mỹ hành động chưa đủ mạnh để giải quyết cuộc khủng hoảng di cư hiện nay. Người phát ngôn Nhà Trắng John Earnest cho biết.
Tổng thống Obama đã yêu cầu giới chức Mỹ nghiên cứu các biện pháp hỗ trợ giải quyết cuộc khủng hoảng di cư ở châu Âu.
Bao gồm tăng số lượng tiếp nhận người tị nạn Syri lên 10.000 người trong năm tài khóa tiếp theo, bắt đầu từ ngày 1 tháng 10 tới.
Trả lời câu hỏi của phóng viên về việc đánh giá như thế nào khi các nước châu Âu tuy nhỏ hơn nhưng lại tiếp nhận số lượng người tị nạn lớn hơn.
Ông Earnest giải thích rằng con số 10.000 người đã cho thấy cam kết mạnh mẽ hơn của Mỹ, song việc tiếp nhận cũng cần phù hợp với khả năng đáp ứng các nhu cầu cơ bản như chăm sóc y tế, nơi ở, thực phẩm, trường học.
Trong khi đó, Bộ trưởng Thông tin Syria ngày 10 tháng 9 tuyên bố rằng chính sách của các nước châu Âu đối với Syria gây ra cho cuộc khủng hoảng di cư tồi tệ nhất trong 70 năm qua.
Đồng thời thúc giục những nước này phải thực hiện đầy đủ trách nhiệm của mình đối với những người tị nạn Syria đang tìm mọi cách để tới lục địa già.
các công ty phát triển của syri đã tìm ra cách để giải quyết cuộc khủng hoảng di cư ở châu âu
Mỹ vừa lên tiếng cảnh báo nhóm khủng bố nhà nước Hồi giáo IS đang quyết liệt tăng cường chiến dịch tuyên truyền và tẩy não để lôi kéo thanh niên Mỹ.
Theo AFP, mới đây nhà chức trách thành phố Minneapolis thuộc bang Minnesota truy tố 19 thanh thiếu niên vì tội âm mưu gia nhập IS.
Có 18 người đã bị bắt giữ trước khi kịp tới Syri.
Một thanh niên tên là Hanas Mutovmusi, 19 tuổi, mới đây đã lên tiếng nhận tội.
Morsi thừa nhận từng nhiều lần tìm cách đến Syria, thậm chí là đã mua cả hộ chiếu giả, nhưng đã bị cảnh sát liên bang chặn khi chưa kịp lên máy bay tới Hy Lạp.
Công tố viên Mỹ cảnh báo IS đang liên tục tăng cường các chiến dịch tuyên truyền và tẩy não trên mạng Internet để lôi kéo thanh thiếu niên Mỹ.
Đặc biệt là ở Minneapolis, nơi có nhiều cộng đồng người gốc Somali lên tới.
Một bộ phận không khí lạnh từ phía Bắc tiếp tục được tăng cường xuống phía Nam nên trời sẽ chuyển nhiều mây, mưa rào và dông rải rác tập trung nhiều ở ngày 12.
Tại khu vực phía Tây Bắc Bộ. Sau đó ngày 13 và ngày 14, mưa sẽ giảm hẳn, trời có nắng vừa phải vào ban ngày với nhiệt độ cao nhất trên toàn vùng.
Chỉ đạt ở mức là từ 28 đến 31 độ. Phía Đông Bắc Bộ trong đêm nay và ngày mai trời nhiều mây, xuất hiện mưa rào và dông nhưng với lượng không nhiều.
Sang đến 2 ngày tiếp theo, mưa chỉ còn xuất hiện tập trung tại các tỉnh ven biển, còn các khu vực khác trời có nắng gián đoạn.
Thời tiết nói chung là khá thuận lợi cho giao thông cũng như là các hoạt động thường nhật của người dân, với nhiệt độ đạt ở mức là từ 21 đến 32 độ.
Khu vực miền Trung với các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế, trong những ngày tới, do ảnh hưởng của dải mây rông có xu hoạt động mạnh dần.
Và di chuyển dần lên phía Bắc nên mưa cũng có xu hướng tăng hơn về diện và lượng. Trời nhiều mây, mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to và dông.
Trong cơn dông cần đề phòng khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh. Nhiệt độ đạt ở mức là từ 31 đến 33 độ.
Các tỉnh ven biển từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, từ ngày 12 đến ngày 14, mây thay đổi đến nhiều mây, chiều tối và đêm sẽ có mưa rào và dông rải rác.
Do mưa tăng nên nền nhiệt độ có xu hướng giảm hơn, nhiệt độ cao nhất trên toàn vùng chỉ đạt ở mức là từ 29 đến 33 độ.
Khu vực Tây Nguyên ngày 12 trời nhiều mây, mưa được dự báo chủ yếu tập trung vào khoảng chiều tối và đêm. Đến 2 ngày tiếp theo, mưa tăng dần về diện và lượng.
Người dân cần đề phòng khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh trong cơn mưa, nhiệt độ từ 20 đến 30 độ.
Các tỉnh Nam Bộ, mưa được dự báo là tạm thời giảm về lượng trong ngày mai. Tuy nhiên, từ khoảng ngày 13, khu vực này ở rìa phía nam của dải mây dông kết hợp với đới gió Tây Nam có xu hướng hoạt động mạnh dần nên mưa lại có xu hướng tăng trở lại.
Đề phòng khả năng xảy ra tố lốc, gió giật mạnh trong cơn dông. Nhiệt độ từ 24 đến 33 độ.
Đến đây bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân cũng xin được tạm dừng. Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.